Bên cạnh việc vận chuyển động vật, sản phẩm động vật không đảm bảo vệ sinh từ các tỉnh vào thành phố Hồ Chí Minh, các điểm giết mổ không đăng ký giấy phép kinh doanh, không giấy chứng nhận vệ sinh thú y.
Thì gần đây tình trạng người kinh doanh sử dụng các loại thịt không rõ nguồn gốc, chưa qua kiểm dịch để biến đổi thành những đặc sản thịt rừng có giá trị để thu lợi nhuận đang là mối nguy hại rất lớn đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Trước đó, đoàn liên ngành huyện Bình Chánh bất ngờ kiểm tra địa chỉ C5 tổ 199, ấp 4A, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh do bà Nguyễn Thị Kim Thi, trú tại tỉnh Long An thuê.
Tại đây, đoàn ghi nhận có 5 tủ cấp đông chứa đầy sản phẩm động vật đã được đóng gói với quy cách 1 kg một bịch.
Trong đó có 210 bao ghi thịt cánh, bao tử đà điểu, thịt nai, thịt nhím và 434 bao ghi thịt heo.
Đoàn còn phát hiện máy hút chân không, máy ép bao bì cùng nhiều nhãn giấy, bịch ni lông in sẵn các dòng chữ các loại thịt trên nhưng không có tên và địa chỉ cơ sở sản xuất, phân phối.
Cùng với đó là một số chai nhựa đựng nước màu đỏ ghi dùng để tẩm ướp nhằm phù phép thịt heo thành thịt nhím, nai, đà điểu.
Khay ra rồi mình bỏ lại thôi. Cái bao bì thì em chỉ làm bao trắng thôi, còn bao bì mọi người giao tới nên là chưa có xin được cái giấy phép, nên là mình cũng chưa có xuất được cái giấy thú y. Kết quả xét nghiệm từ các mẫu thịt thu giữ tại đây cho thấy tất cả đều nhiễm vi sinh nặng.
Theo khuyến cáo từ ngành y tế, thịt nhiễm vi sinh thường có vi khuẩn E. coli và Salmonella vân vân, tác nhân gây ngộ độc thực phẩm, gây bệnh liên cầu lợn ở người.
Bệnh nặng có thể dẫn đến tử vong.
Thống kê của Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, cứ trung bình một tuần thì cơ quan chức năng Thành phố Hồ Chí Minh phải xử lý từ 100 cho đến 120 trường hợp vận chuyển.
Kinh doanh động vật, sản phẩm động vật vi phạm và các sản phẩm không đảm bảo vệ sinh cho người tiêu dùng, buộc phải xử lý tiêu hủy từ 1 đến 2 tấn sản phẩm các loại.
Việc các cái doanh nghiệp hoặc các cái cơ sở người ta sử dụng những cái hàng đã hết hạn sử dụng, người ta tháo bỏ bao bì, người ta đóng lại cái bao bì mới để lừa dối người tiêu dùng.
Thì như vậy thì qua cái này thì chúng ta thấy rằng là những cái sản phẩm mà không có được kiểm tra thì.
Hết hạn sử dụng thì người ta đổi cho nó một cái bao bì mới và cứ như thế thì nó lại được tiếp tục nó lưu thông trên thị trường.
Trước thực tế trên cho thấy tình hình vi phạm kinh doanh, vận chuyển động vật, sản phẩm động vật vẫn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các cơ quan chức năng cần liên tục tăng cường công tác kiểm tra xử lý vi phạm và cũng khuyến cáo người tiêu dùng cần thận trọng trong việc sử dụng thực phẩm.
Kiểm tra kỹ các nhãn mác của sản phẩm tiêu dùng để tránh mua phải những sản phẩm bẩn có nguy cơ gây hại cho sức khỏe của bản thân và gia đình.